Nhiều năm trước khi phong trào nuôi tôm phát triển, nhiều hộ dân ở ven sông Kinh, thành phố Quảng Ngãi đã lấn sông, đắp bờ, xây hồ.
Tình trạng này đã khiến sông Kinh bị tắc, tàu thuyền không thể lưu thông và kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Từ nhiều năm qua, ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã nhiều lần họp bàn, nhưng đến nay vẫn chưa giải quyết dứt điểm được tình trạng lấn sông nuôi tôm.
Những hồ tôm bỏ hoang nhiều năm, nhà tròi, bạt tre, hệ thống ống nước, sụp hồ tôm ngổn ngang, tất cả đều không có vết tích của hoạt động nuôi trồng gần đây.
Nhiều năm qua, ông Đỗ Nhuận ở xã Tịnh Khê đã quen với cảnh bỏ hoang của những hồ tôm này. Chứng kiến dòng sông ngày càng nhỏ hẹp, chết dần bởi sự hoang hóa, ông không khỏi xót xa.

Dòng chảy thay đổi và tình trạng sạt lở hai bên bờ sông ngày càng nghiêm trọng, không được tháo dỡ, những chất thải từ các hồ nuôi tôm gây ô nhiễm ảnh hưởng đến người dân các xã vùng ven. Dòng sông mà nó rộng là coi như là nó dễ thoát hơn, nhưng bây giờ nó.
Thực trạng người dân chiếm dụng sông Kinh để nuôi tôm đã xảy ra từ nhiều năm qua, địa phương đã nhiều lần kiến nghị giải tỏa, nạo vét phục hồi lòng sông.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khảo sát đánh giá thực trạng để giải quyết những hệ lụy trên.
Nhưng cho đến nay, phương án nạo vét phục hồi, trả mặt bằng lòng sông Kinh vẫn chưa thực hiện. Chưa có cái hướng để rồi xử lý cái việc này thì nó đòi hỏi cần phải có cái thời gian và kinh phí để rồi thực hiện cái việc.
Xuất phát từ phong trào nuôi tự phát và quản lý không chặt chẽ của chính quyền địa phương, tình trạng lấn sông nuôi tôm đã gây nhiều hệ lụy trong thời gian dài, không chỉ mất kinh phí, thời gian để khắc phục hậu quả.
Hệ lụy này còn ảnh hưởng lớn đến việc quy hoạch phát triển đô thị của thành phố Quảng Ngãi.
Do vậy cần có những giải pháp khẩn cấp để khôi phục lại tuyến sông Kinh, chấm dứt những hệ lụy kéo dài trong thời gian qua.